Vào sáng ngày 24 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Viêng Chăn.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch Lào Bunyang Volachit.
Đúng 8 giờ 5 phút sáng nay, chiếc chuyên cơ chở Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hạ cánh xuống sân bay Vạt Tài, Viêng Chăn.
Đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Sỉn Lạ Vông Khuất Phai Thun, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đô trưởng Viêng Chăn cùng lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Ban Đối ngoại Trung ương, Bộ Ngoại giao, Đại sứ Lào tại Việt Nam.
Đã ra tận chân cầu thang máy bay đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Hàng ngàn quần chúng thủ đô Viêng Chăn trong trang phục truyền thống rực rỡ sắc màu cùng đông đảo các cháu thanh thiếu niên, học sinh Lào.
Đại diện kiều bào, lưu học sinh, cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã có mặt tại sân bay từ rất sớm.
Và đứng dọc hai bên đường từ sân bay vào nội đô Viêng Chăn, nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào lần này là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trên cương vị mới, thể hiện sự coi trọng và chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Trong việc củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện, gắn bó, tin cậy giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam, Lào.